Sau hơn một năm triển khai, Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 1 làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình tại phái bộ Nam Sudan đã thu được những thành tích nhất định, được Liên Hợp Quốc ghi nhận và đánh giá cao.
Tiếp nối thành công này, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng đã tổ chức lễ xuất quân Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2 lên đường thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc Nam Sudan.
Tại lễ xuất quân, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã trao quyết định của Chủ tịch nước và quốc kỳ cho Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2.
Thượng tướng yêu cầu Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2 nêu cao tinh thần đoàn kết, khắc phục mọi khó khăn, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ tại phái bộ, xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước, quân đội và nhân dân cả nước.
Giữ vững và phát huy truyền thống, hình ảnh anh bộ đội Cụ Hồ trong mắt bạn bè quốc tế, trở thành những đại sứ hòa bình của Việt Nam.
Quán triệt và thực hiện nghiêm các quy định, quy tắc của Liên Hợp Quốc, luật pháp quốc gia sở tại, duy trì nghiêm kỷ luật của Quân đội Nhân dân Việt Nam, bảo đảm an toàn tuyệt đối trong thực hiện nhiệm vụ.
Tròn một năm triển khai, từ ngày 2 tháng 10 năm 2018 đến ngày 2 tháng 10 năm 2019, Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 1 đã làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình tại phái bộ Nam Sudan.
Đã khám và chữa bệnh cho gần 2.000 bệnh nhân, phẫu thuật 59 ca bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Dự kiến Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2 sẽ lên đường thay thế cho Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 1 vào ngày 19 và ngày 26 tháng 11.